Phản hồi về việc thương lái Trung Quốc thao túng thanh long Bình Thuận, gần đây Bộ Công Thương cho biết Sở Công Thương tỉnh Bình Thuận đã kiểm tra, xác minh và thừa nhận sự hiện diện của các tổ chức cá nhân người nước ngoài hoạt động mua bán thanh long trên địa bàn tỉnh, tập trung nhiều nhất tại huyện Hàm Thuận Nam.
Bộ Công Thương cho biết đã phát hiện 28 người Trung Quốc thu mua thanh long trái phép tại Bình Thuận, xử phạt hàng trăm triệu đồng đối với nhiều hành vi vi phạm.
Theo Bộ Công Thương, đa phần người nước ngoài qua Việt Nam bằng con đường du lịch, tham quan, dưới hình thức núp bóng doanh nghiệp trong tỉnh, thuê lại nhà xưởng để tổ chức thu mua thanh long.
Không những vậy, các cá nhân này còn thực hiện việc kiểm tra trái thanh long để doanh nghiệp thu mua, đóng gói xuất hàng sang Trung Quốc.
Qua kiểm tra, tỉnh Bình Thuận đã phát hiện sự hiện diện của 28 người Trung Quốc đang hoạt động trong lĩnh vực thu mua, đóng gói xuất khẩu trái thanh long.
Sau khi kiểm tra, 11 lao động người nước ngoài này đã bị xử phạt vi phạm hành chính và tịch thu 12 tấn thanh long.
Đã đóng gói.